Nhằm định hướng phát triển giáo dục nghề nghiệp trong bối cảnh ảnh hưởng toàn cầu hóa.
Cách mạng công nghiệp 4.0 và đại dịch COVID-19, hôm nay tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổ chức ILO Việt Nam, Tổ chức GIS của Đức đã tổ chức hội thảo.
Đối tác phát triển lĩnh vực giáo dục nghề.
Với chia sẻ của nhiều chuyên gia trong nước và quốc tế, thách thức đầu tiên mà hệ thống giáo dục.
Nghề nghiệp phải đối mặt là yêu cầu đẩy mạnh số hóa, hướng tới giáo dục nghề nghiệp 4.
Các nền tảng công nghệ và các hình thức đào tạo sẽ cần được xây dựng. Đây không chỉ là bài toán.
Về công nghệ mà còn đặt ra những yêu cầu năng lực mới với đội ngũ giảng viên. Đồng thời.
Ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 cũng đặt ra những cơ hội và thách thức, làm thế nào để đào tạo lại.
Và cung cấp những kỹ năng mới của người lao động. Đây là những vấn đề cần được đẩy mạnh hợp tác quốc tế.
Trong thời gian tới, chúng tôi không chỉ cung cấp các.
Công cụ, thiết bị kỹ thuật mà còn hỗ trợ nâng cao năng lực số hóa cho đội ngũ giảng viên giáo dục.
Nghề nghiệp. Thứ hai, chúng ta cần xác định rõ nhu cầu của thị trường lao động. Đại dịch COVID-19.
Khiến nhiều người mất việc hoặc lâm vào hoàn cảnh khó khăn. Vậy đâu là những thách thức và cơ hội?
Của thời kỳ hậu Covid-19. Chúng tôi cũng sẽ tập trung xây dựng những khóa học ngắn hạn để đáp.
Ứng nhu cầu của thị trường trong bối cảnh mới. Các đối tác phát triển ở đây điển hình như là Cộng hòa Liên bang Đức hay là Úc hay là Tổ chức Lao động Quốc tế ILO, thì đấy là những cái đối tác thường xuyên gắn với chúng tôi. Ngoài ra là Hàn Quốc cũng có rất nhiều những cái hoạt động họ hỗ trợ, cho nên chúng tôi mong muốn nhận được từ sự hỗ trợ của các đối tác làm.
Với việc trở thành thành viên của Hội đồng Kinh tế ASEAN AEC và tham gia vào hiệp định CPTPP.
Đã mang lại cơ hội và thách thức đối với lao động Việt Nam. Vì thế, việc nâng cao chất lượng.
Nguồn lao động là điều tất yếu, việc học hỏi, hợp tác với các quốc gia phát triển trên thế giới.
Và có hệ thống đào tạo nghề tiến bộ, đồng thời thu hút nguồn lực từ các quốc gia này là định hướng.
Và tầm nhìn của giáo dục nghề nghiệp nước ta trong thời gian tới.